Một thông tin vui trong những ngày đầu xuân năm mới của thể thao nước nhà nói chung.
Và của cá nhân cầu thủ Quang Hải đội tuyển quốc gia nói riêng.
Cú sút phạt vào lưới Yemen của Quang Hải ở lượt trận cuối vòng bảng.
Được bình chọn là bàn thắng đẹp nhất vòng chung kết Asian Cup 2015.
Diễn ra tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE vừa qua.
Cuộc bình chọn trên trang chủ Liên đoàn bóng đá châu Á AFC.
Nhận hơn 215.000 lượt phiếu bầu từ người hâm mộ, trong đó gần một nửa là dành cho Quang Hải.
Theo thống kê của AFC, pha làm bàn của Quang Hải nhận đến 105.139 lượt bầu chọn.
Chiếm tỷ lệ 49%, vượt xa bàn thắng xếp thứ hai của Wu Lei, Trung Quốc vào lưới Philippines.
Với 78.647 phiếu, chiếm 36%.
Đứng thứ ba là cú sút phạt vào lưới tuyển Việt Nam của Abdirahman Jordan.
Trong trận đấu thuộc vòng 16 đội với khoảng 4% phiếu bầu.